Có thể nói trước những vấn đề tồn tại của ngành y tế, phần đăng đàn trả lời chất vấn của vị trưởng ngành ngày hôm nay.
Được dự báo sẽ là tâm điểm chính thu hút sự quan tâm của cử tri cả nước.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có những ghi nhận trước phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến.
Đối với các vấn đề y tế nổi cộm trong thời gian qua, nhiều cử tri bày tỏ sự quan tâm đặc biệt đến vấn đề y tế từ các cơ sở.
Làm sao để chất lượng các bệnh viện tuyến dưới cũng cần được chú trọng nâng cao.
Mong muốn của tôi đối với Bộ trưởng Bộ Y tế là phải đẩy mạnh hơn về cái dịch vụ.
Cái y đức của người bác sĩ, y đức của ngành y tế và cải thiện hơn những cái cơ sở tuyến trung ương.
Để giảm bớt đi cái lượng bệnh nhân đến bệnh viện và tránh khỏi cái tình trạng mà kinh doanh y tế.
Đặt vấn đề là cái cơ sở ở cái cấp xã.
Cấp phường.
Thế thì quả thực là nó cũng còn có nhiều cái vấn đề mà tại sao cái bệnh nhân người ta lại cứ phải lên đến cái cấp tuyến trung ương để họ điều trị.
Bởi vì ở đó là cái việc đầu tư cũng chỉ còn ở cái mức độ.
Và vấn đề thứ hai nữa là cái trình độ của đội ngũ y bác sĩ thì có lẽ rằng là cũng chưa đáp ứng được với cái mong mỏi của cái người bệnh.
Chứ tôi chưa nói đến cái chuyện là đạt yêu cầu tốt hay là chưa tốt.
Nhưng mà tôi muốn nói là ở cái chỗ là người ta mong mỏi.
Bởi vì muốn hay không muốn thì người ta vẫn cứ tin tưởng vào cái đội ngũ của ngành y ở các cái tuyến trên.
Các cử tri cũng bày tỏ nhiều ý kiến về vấn đề bảo hiểm xã hội đối với người nghèo.
Những vấn đề về giá thuốc còn nhiều bất cập, ảnh hưởng đến quyền lợi cũng như kinh tế của người dân.
Từ kỳ họp trước thì vấn đề đến bây giờ Bộ trưởng có nói là làm sao mà phải đưa.
Dân mình có 100% là thẻ bảo hiểm y tế.
Nhưng mà tôi, theo cái suy nghĩ của tôi thì cái này thì tôi nghĩ rằng cũng phải có một cái kế hoạch để mà thực hiện.
Chứ không phải là nói năm nay là 100% nhưng mà đến tận cuối năm hoặc là đến tận sang năm chúng ta vẫn chưa thực hiện được 100%.
Mà tôi hỏi là đến giờ phút này thì chúng ta thực hiện được bao nhiêu phần trăm trong dân đã mua được bảo hiểm y tế?
Thuốc, quản lý thuốc, cung ứng thuốc cho các bệnh viện thì chúng tôi thấy đây cũng là vấn đề mà trách nhiệm của Bộ Y tế ta làm chưa được tròn.
Tôi lấy thí dụ nhỏ thôi.
Tôi đi mua một cái hộp thuốc ở hai cái cửa hàng bán hàng thuốc ngay gần nhau, nhưng mà giá khác nhau.
Thế tôi hỏi cái nơi nó bán giá cao hơn đấy.
Thì họ trả lời là cái nơi bán giá thấp là thuốc dởm, không chất lượng.
Thế thì là người mà sử dụng chẳng biết phân biệt thế nào là thật, là giả, là tốt, là xấu.
Cho nên uống thuốc mà cứ lo ngay ngay.
Cử tri trên cả nước kỳ vọng người đứng đầu ngành y tế sẽ đăng đàn trả lời chất vấn thật thỏa đáng, giải đáp được những thắc mắc về các vấn đề mà người dân đang quan tâm.